Ngày hôm nay cũng tại Hải Phòng, Công an quận Hồng Bàng đã bắt quả tang đối tượng Lò Văn Bốn, 20 tuổi, trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là gần 1 kg ma túy tổng hợp. Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lò Văn Bốn khai nhận đã vận chuyển số ma túy trên từ các tỉnh Tây Bắc qua thành phố Hà Nội về Hải Phòng tiêu thụ. Để che mắt cơ quan chức năng, Bốn đã giấu số ma túy trên vào.
Hiện cơ quan công an quận Hồng Bàng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để bắt giữ các đối tượng có liên quan.